Bình Thuận đã khởi tố bắt tạm giam 8 nghi can để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Liên quan đến vụ gây rối tại thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Ngày hôm nay, Đại tá Nguyễn Văn Nhiều, trưởng phòng tham mưu, người phát ngôn Công an tỉnh Bình Thuận cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an Bình Thuận đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 8 nghi can.
Để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng, hủy hoại tài sản và chống người thi hành công vụ.
Các nghi can này là những người quá khích đã trực tiếp tham gia vụ gây rối, đốt phá tài sản.
Tại thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong và thị trấn Phan Rí Thành, huyện Bắc Bình vào ngày 10 và ngày 11 tháng 6.